Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, đới gió đông bắc của khối khí lạnh sẽ ngả dần sang hướng đông.
Mang ẩm nhiều hơn vào khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vì thế khu vực này trong ngày hôm nay tiếp tục duy trì tình trạng nhiều mây gần như suốt cả ngày.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì ngưỡng thấp là từ 24 đến 26 độ.
Với các tỉnh thành phố ở khu vực phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên trong ngày hôm nay trời vẫn có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày duy trì trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên cũng như Sơn La không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ cao phổ biến từ 32 cho đến 35 độ.
Quá trình tăng cường của không khí lạnh cũng mang đến những cơn mưa cho phía bắc của miền Trung.
Là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh. Cùng với đó là tiết trời se xe lạnh.
Dự báo trong ngày hôm nay ở Thanh Hóa vẫn tiếp tục có mưa.
Nên nhiệt độ không tăng cao, cao nhất ngày cũng chỉ lên tới ngưỡng là 25 độ.
Khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh ít mưa hơn nhưng trời vẫn nhiều mây cả ngày.
Nhiệt độ cao nhất cho ngày hôm nay ở khu vực này giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Khu vực từ Quảng Bình xuống đến Thừa Thiên Huế hôm nay vẫn có được tiết trời nắng giáo, cường độ nắng vừa phải.
Nhiệt độ trưa chiều nay giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Còn các tỉnh phía nam đèo Hải Vân là khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận.
Trời có nắng từ sáng.
Duy trì cho đến cuối ngày nên nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Các tỉnh miền Nam tiếp tục nằm sâu trong khối không khí biển ổn định.
Nên trong ngày hôm nay, Tây Nguyên và cả Nam Bộ tiếp tục ít mây và trời nắng mạnh từ sáng sớm.
Với thời tiết nắng sớm, cường độ mạnh làm nền nhiệt của hai khu vực này tăng từng giờ.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên rơi vào khoảng 13 mười năm giờ chiều.
Nhiệt độ sẽ lên ngưỡng là 35 ba mươi bảy độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay rơi vào khoảng ba mươi năm.
Cho đến 38 độ.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp bốn.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.